Quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bắt giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 8803D Hoàng Trọng Hiếu và nhân viên Trần Văn Thái.
Cùng với Nguyễn Văn Khánh là giám đốc công ty Tâm Phúc ở phường Đông Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Hoàng Trọng Hiếu và Trần Văn Thái đã nhận tiền của chủ phương tiện.
Có nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới, sau đó thông đồng với Nguyễn Văn Khánh nhận tiền để cải tạo hợp.
Thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường trái quy định. Cơ quan điều tra cũng xác định hành vi vi phạm của các đối tượng.
Đã diễn ra trong một thời gian dài, số tiền nhận hối lộ rất lớn liên quan đến nhiều chủ phương tiện.
Nhiều đối tượng cò mồi môi giới trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc gây bức xúc dư luận.
Và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Trong một diễn biến khác, tại tỉnh Thái Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bị can.
Khám xét chỗ ở, nơi làm việc và bắt tạm giam đối với 4 cán bộ là giám đốc và đăng kiểm viên.
Chi cục đăng kiểm số 11 có địa chỉ tại thành phố Thái Bình về tội nhận hối lộ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Giám đốc Chi cục Đăng kiểm số 11 Nguyễn Trung Hải đã chỉ đạo.
Ba đăng kiểm viên là Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết và Trần Công Trịnh nhận hơn 120 triệu đồng.
Của các chủ phương tiện.
Để bỏ qua các lỗi, giúp cho các chủ phương tiện thủy nội địa hoàn thành việc đăng kiểm.
Mà không phải khắc phục lỗi mắc phải của phương tiện.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm, trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường trú tại tỉnh An Giang.
Cùng với 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu 51 kg vàng và vận chuyển tiền tệ trái phép.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung.
Trong gần 2 tuần xét hỏi, nhóm bị cáo chủ tiệm vàng không thừa nhận hành vi buôn lậu hoặc chỉ là trung gian.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh khai trong phần xét hỏi bản thân là chủ mưu thì chỉ đúng một phần.
Bị cáo chỉ có vai trò giúp sức để đàn em vận chuyển tiền vàng kiếm thêm.
Trong khi đó, các bị cáo là đàn em của Mười Tường khai nhận có tham gia vận chuyển.
Nhưng không biết để làm gì mà chỉ biết ai thuê thì nhận vận chuyển.
Trước đó vào ngày 30 tháng 10 năm 2020, Công an tỉnh An Giang đã phát hiện Nguyễn Hoàng Út.
Điều khiển ghe từ hướng Campuchia về phía thành phố Châu Đốc.
Sau đó có 4 người đi bộ đến nhận 3 bọc ni lông bên trong có chứa hơn 50,9 kg vàng nguyên liệu 4 số 9.
Quá trình điều tra xác định Nguyễn Thị Kim Hạnh là chủ mưu cầm đầu.
Điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển đô la Mỹ, vàng qua biên giới Việt Nam Campuchia cho các đối tượng buôn lậu.
Tuy nhiên, tòa đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung do xét thấy cơ quan điều tra chưa thu thập đầy đủ các chứng cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội của các bị cáo.
Liên quan đến vụ án tham ô tài sản xảy ra tại trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Đoàn Quang Vinh.
Nguyên hiệu trưởng Trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cơ quan điều tra xác định hành vi sai phạm của ông Vinh và trưởng phòng kế hoạch tài chính của trường là Hoàng Quang Huy.
Đã tạo điều kiện để thủ quỹ của trường là Lâm Thị Hồng Tâm thực hiện hành vi tham ô tài sản từ năm 2021 đến tháng 12 năm 2022.
Với tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Trong thời gian làm hiệu trưởng, ông Vinh đã ký khống các tờ séc, sau đó Tâm mới điền số tiền vào.
Với thủ đoạn này, Tâm đã nhiều lần rút tiền thành công từ tài khoản ngân hàng của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng.
Và sử dụng hết vào mục đích cá nhân.
Trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Tâm và Huy về tội tham ô tài sản.
Sáng nay, lực lượng chức năng đã dập tắt một vụ cháy xảy ra tại căn hộ ở chung cư Goldmark City, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đám cháy bất ngờ xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng tại căn hộ ở tầng 22 tòa R2 trung cư Goldmark City, phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bắc Từ Liêm đã điều 3 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa, hướng dẫn người dân thoát nạn ra ngoài.
Không có thiệt hại về người, vụ cháy chủ yếu thiêu rụi chăn màn, quần áo, giường tủ và một số vật dụng sinh hoạt cá nhân. Nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Từ ngày 8 tháng 1, Trung Quốc tháo dỡ các biện pháp phòng chống dịch, hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu quốc tế đã sôi động trở lại.
Ở địa bàn giáp danh với Trung Quốc, Công an tỉnh Lào Cai ngay từ sớm đã chủ động đẩy mạnh tuyên truyền tới người dân, nâng cao ý thức chấp hành các quy định về xuất nhập cảnh.
Số người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc giảm đáng kể, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội nơi phên dậu của Tổ quốc.
Năm người xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê, cư trú bất hợp pháp trên lãnh thổ Trung Quốc và bị lực lượng chức năng nước bạn bắt giữ vừa được trao trả về Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Trái phép là vi phạm pháp luật, thậm chí còn mất tiền, không đảm bảo về tính mạng. Vì vậy, nhiều lao động Việt Nam đã ý thức được việc cần phải làm giấy thông hành nếu muốn xuất cảnh.
Có nhu cầu đi Trung Quốc làm việc, không phải đi truy, phải đi có giấy hành thì không bị bắt. Và đi làm việc Trung Quốc thì đấy không bị truy thì phải tốt hơn cho mình.
Chúng tôi cũng đã tham mưu, đã báo cáo lãnh đạo công an tỉnh.
Tham mưu cho Ủy ban tỉnh sẽ có những cái cơ chế chính sách, thế rồi thúc đẩy những cái chương trình hợp tác lao động, xuất khẩu lao động giữa hai bên để làm thế nào để bà con có cái thuận lợi trong cái công tác xuất nhập cảnh để phục vụ cho công tác hợp tác lao động với giữa Lào Cai của Việt Nam với Hà Khẩu của Trung Quốc.
Bằng hình thức phát tờ rơi đến tận tay người dân.
Hay tuyên truyền tới tận những chủ cơ sở lưu trú, lực lượng công an cơ sở cũng tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân các quy định về quản lý xuất nhập cảnh.
Sau khi Trung Quốc mở cửa trở lại, lực lượng khách trong nước và ngoài nước đến lưu trú rất là đông.
Lực lượng công an tại cơ sở phường Lào Cai thường xuyên đến tuyên truyền, nhắc nhở và cho chúng tôi ký bản cam kết không xuất nhập cảnh trái phép.
Và chúng tôi cũng cam kết tuân thủ pháp luật về không cho những người được xuất nhập cảnh.
Trái phép vào Việt Nam được phép lưu trú ở tại đây.
Công dân đến có nhu cầu xuất nhập cảnh qua biên giới thì hết sức lưu ý và tránh những cái lừa phỉnh cũng như là dụ dỗ của các đối tượng cò mồi.
Để làm thế nào chúng ta làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh qua biên giới.
Mục tiêu cao nhất là đảm bảo an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Thế thì đề nghị bà con hãy đến với phòng xuất nhập cảnh công an tỉnh Lào Cai để được phục vụ.
Một cách đúng quy định, nhanh nhất và cũng phí là cũng đúng theo quy định.
Tránh bị lợi dụng và tiền mất tật oan.
Đi làm kiếm tiền, nâng cao thu nhập, cải thiện cuộc sống là nhu cầu hết sức chính đáng của người dân.
Thế nhưng việc xuất cảnh trái phép là hành vi vi phạm pháp luật và chịu nhiều rủi ro được báo trước.
Để đảm bảo an toàn cho chính bản thân, người dân hãy tuân thủ quy định của pháp luật.
Không nghe theo lời dụ dỗ để.
Rồi gánh chịu những hậu quả đáng tiếc.
Khi có nhu cầu lao động tại nước ngoài, người dân hãy chọn con đường xuất cảnh chính ngạch.
Để được nhà nước bảo hộ về quyền và lợi ích hợp pháp.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ thành công.
Đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là đối tượng Hoàng Văn Đội, trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Bị truy nã từ năm 2019. Để trốn khỏi sự truy bắt của lực lượng chức năng.
Đội đã lẩn trốn sâu vào trong rừng thuộc khu vực xã Ba Sơn, huyện Cao Lộc, dựng lán sinh sống.
Xác định đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm có tàng trữ súng.
Tổ công tác đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ để vây bắt đối tượng.
Cho đến sáng ngày hôm qua, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Hoàng Văn Đội.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Lê Thùy Dương, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại Trại Găng.
Phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Đồ Sơn.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Vũ Văn Đức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Đức Phong.
Xã Đại Đồng, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m72 và có nốt ruồi ngay đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Lê Mạnh Huy, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại phường Nam Hải.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hải An.
Thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.